Tỉnh ủy Hà Tĩnh vừa phối hợp với Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh tổ chức hội thảo khoa học mang tên.
Đồng chí Trần Phú, Tổng bí thư đầu tiên, nhà lý luận xuất sắc của Đảng, người con ưu tú của quê hương Hà Tĩnh.
Ba tham luận trình bày tại hội thảo đã tập trung phân tích sâu sắc những đóng góp xuất sắc về lý luận của đồng chí Trần Phú đối với cách mạng Việt Nam.
Vào việc xây dựng các tổ chức đoàn thể cách mạng, Đảng bộ và nhân dân Hà Tĩnh phấn đấu vươn lên trong sự nghiệp đổi mới.
Xứng đáng là quê hương của đồng chí Tổng Bí thư đầu tiên của Đảng.
Hội thảo khẳng định đồng chí Tổng Bí thư Trần Phú là tấm gương sáng chói về trí tuệ, đạo đức, khí phách hiên ngang của người cộng sản.
Phấn đấu trọn đời cho lý tưởng của Đảng, một lòng một dạ phụng sự cho Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Tên tuổi và sự nghiệp của đồng chí Tổng Bí thư Trần Phú đã trở thành biểu tượng cao đẹp, mãi mãi được cán bộ, đảng viên và nhân dân ta tin yêu kính phục.